Nhiên, đứng trước thời đại bùng nổ và phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin thì xu hướng đọc cũng có nhiều thay đổi.
Chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp những người đọc chăm chú bên các sản phẩm điện tử thông minh như thế này ở bất cứ đâu và trong bất cứ thời gian nào.
Đó dường như là xu hướng chung của thế giới và Việt Nam cũng không nằm ngoài vòng xoay của xu hướng này.
Vậy nên, sự ra đời của sách điện tử hay còn gọi là e-book với vô số những tính năng tiện ích đã góp phần không nhỏ đưa ngành xuất bản truyền thống cùng các sản phẩm sách.
Giấy đứng trước nhiều thách thức và khó khăn.
Nhưng cũng không ít người vẫn lạc quan ví sách điện tử như một món ăn nhanh, sẽ dễ ngán hơn so với sách truyền thống.
Và với nền văn hóa lâu đời, sách giấy vẫn tồn tại như một quy luật tự nhiên.
Dù với bất cứ nhận định nào thì thực tế để sách giấy hay xuất bản truyền thống phát triển, đứng vững đều cần hơn nữa sự thay đổi, làm mới, phù hợp với thời đại hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, qua phóng sự vừa rồi có thể thấy khi xã hội ngày càng hiện đại, cuộc sống càng trở nên gấp gáp hơn và cùng với đó là sự ra đời, phát triển một cách nhanh chóng của các loại hình sách điện tử, các trang mạng xã hội, internet, vân vân.
Thì ngành xuất bản theo phương thức truyền thống với những sản phẩm là sách giấy rõ ràng đang phải đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Vậy làm sao để có thể tồn tại và phát triển và phải thay đổi như thế nào về phương thức hoạt động để sách giấy vẫn mãi là một sản phẩm văn hóa thiết yếu không thể thay thế?
Với người đọc. Và để có một cái nhìn toàn diện hơn về vấn đề này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ ông Nguyễn Kiểm, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Xuất bản Việt Nam, nguyên Cục trưởng Cục Xuất bản và nhà báo, nhà lý luận phê bình Nguyễn Hòa.
Xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với Góc nhìn văn hóa tuần này.
Để bắt đầu cuộc trò chuyện hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với hai vị khách mời cùng quý vị khán giả một số những thông tin có liên quan tới xu hướng đọc hiện nay.
Tại Việt Nam, theo số liệu thống kê của Thư viện Quốc gia thì ngày càng có nhiều yêu cầu của bạn đọc về sách điện tử. Con số này lại tăng dần theo từng năm.
Và từ năm 2010, Việt Nam liên tục đứng trong top 20 quốc gia có người sử dụng Internet lớn nhất trên thế giới với tỷ lệ là hơn 30% dân số.
Và theo thống kê của Trung tâm Internet Quốc tế thì Việt Nam xếp thứ 18 trên 20 quốc gia có số người dùng Internet lớn nhất trên thế giới.
Vậy thì với sự phát triển của sách điện tử và internet lớn như vậy thì thưa ông Nguyễn Kiểm, theo quan điểm của ông thì thực trạng của xuất bản.
truyền thống hiện nay là như thế nào ạ
Tôi nghĩ rằng là đây chủ đề chúng ta đang so sánh giữa xuất bản truyền thống là in giấy và xuất bản điện tử.
Thì từ khi mà xuất bản điện tử xuất hiện cách đây cỡ độ khoảng hơn 10 năm thì cái thị phần của sách truyền thống có bị giảm sút.
Nhưng mà sau một thời kỳ phát triển nhanh chóng thì cái thị phần này nó đã được điều chỉnh.
Theo con số mới nhất mà thống kê của Cục Xuất bản vào ngày.
24 tháng 2 năm 2017 thì là số tên sách xuất bản điện tử giảm 42.
Nhưng mà số lần bán ra cho người đọc thông qua các cái hệ thống cung cấp thương mại điện tử thì nó lại tăng lên.
Như vậy là bắt đầu có cái sự điều chỉnh nhất định về mặt đề tài.
Cũng như cái số lần truy cập để mua bán giao dịch về thương mại điện tử đối với sách điện tử.
Hay là nói cách khác ấy, là cái sách truyền thống là dành một phần nhỏ cái thị phần cho sách điện tử.
Chủ yếu là lớp trẻ.
Còn cái đề tài rộng lớn hơn vẫn nằm ở sách truyền thống, sách giấy.
Ở đó phục vụ được nhiều đối tượng từ trẻ em, người già.
Cho nên chúng ta không lo lắng rằng trong tương lai.
Sách giấy, sách truyền thống sẽ biến mất hoặc là sẽ bị co lại, mà ở đây nó sẽ song song tồn tại.
Vâng, thưa ông Nguyễn Hòa, như vậy là ngành xuất bản truyền thống cũng đang phải đối diện với những khó khăn nhất định.
Bên cạnh sự phát triển và bùng nổ của internet và sách điện tử.
Theo ông thì ngành xuất bản truyền thống sẽ phải tiếp tục đối diện với những vướng mắc, những khó khăn như thế nào nữa?
Tôi thấy rằng là cái việc bị xâm phạm bản quyền, đáp ứng nhu cầu người đọc và nhiều người làm sách thì quên mất rằng là.
Đây là một loại hàng hóa đặc biệt chứ không phải là hàng hóa thông thường nên phải có ứng xử đặc biệt với nó.
Nhưng nếu mà chỉ có một mục đích kinh doanh thôi thì các cái liên kết xuất bản sẽ đẩy sách in nói chung vào một tình thế là hỗn mang.
Và một điều rất quan trọng mà tôi thấy lâu nay ở các nhà sách, nhà xuất bản hầu như vắng bóng những biên tập viên có nghề.
Tôi nói là hầu như chứ không phải không có người giỏi, nhưng mà hầu như sửa Maurras, sửa chính tả, sửa ngữ pháp.
Trong lịch sử của ngành xuất bản thì biên tập viên.
Còn được gọi là bà đỡ. Họ còn vai trò là cố vấn cho tác giả.
Đấy, phải có biên tập viên như thế thì ngành xuất bản mới phối hợp cùng tác giả để có thể đưa ra cho xã hội những cuốn sách mà hữu ích, có chất lượng.
Thế nên chính ở đây lại có liên quan đến một việc nữa là chính sách xã hội.
Tôi vẫn nghĩ rằng ngành xuất bản trong khi phải tự thân vận động, tự hạch toán kinh doanh tất cả vân vân.
Thì vẫn có nhất định, vẫn phải có một sự hỗ trợ nhất định của nhà nước để có những cuốn sách, có những đề tài, có những vấn đề, có những lĩnh vực.
Mà phải đặt cái chuyện kinh doanh sang một bên.
Để lấy cái ý nghĩa xã hội, giá trị xã hội, giá trị con người quan trọng hơn thì chúng ta sẽ hỗ trợ ngành xuất bản.
Thế vậy thì việc quản lý và tổ chức của nhà nước cũng phải có vai trò nhất định.
Như vậy là đối với ngành xuất bản truyền thống thì bên cạnh yếu tố bên ngoài như là sự phát triển của sách điện tử thì vẫn còn có những yếu tố khó khăn từ bên trong, đúng không ạ?
Thưa ông Nguyễn Kiểm, ông có thể bổ sung gì thêm những khó khăn vướng mắc?
Tôi muốn nêu lên những cái ưu điểm của sách điện tử và có những hạn chế của nó so với sách truyền thống.
Thì chúng ta mới có thể thấy là sách truyền thống phải vươn lên ở cái khía cạnh nào.
Thế mạnh thứ nhất của sách điện tử là ở chỗ cái quy trình sản xuất của nó là nó được rút ngắn, nó ứng dụng cái kỹ thuật số rất là nhanh.
Thứ hai, do tốc độ sản xuất nhanh, phát hành cũng rất là tiện lợi và rất là dễ dàng, nó qua cái.
Internet cho nên nó bán khắp thế giới được, cho nên giá nó rẻ.
Thứ ba là nó có thể sản xuất được một cái số lượng cực ít, thậm chí là đơn chiếc theo đặt hàng của một số người hoặc là vài ba cuốn mà sách truyền thống không làm được.
Và cái nữa là sách truyền thống chúng ta không nghe hát được, không thấy hình ảnh động.
Đó là một cái thế mạnh rất lớn của sách điện tử.
Còn cái nhược điểm này, thứ nhất là cái văn hóa đọc của chúng ta là ta quen tiếp cận với cái sách cầm nắm trực tiếp.
Và nó cái số lượng người để theo kịp cái công nghệ này là đối với người có tuổi hoặc có người không thích thì nó cũng đáng kể.
Đấy là cái nhược điểm thứ nhất.
Cái nhược điểm thứ hai ấy là nó phụ thuộc vào một cái công cụ hỗ trợ.
Tức là phải mua một cái iPad nhưng cái đầu tư vốn ban đầu không phải ai cũng có tiền để mua ngay.
Cái thứ ba nữa là rất nhiều người lo ngại về mất bản quyền cho những tên tuổi lớn, những tác giả lớn.
Họ không muốn giao dịch và không muốn cho sản xuất sách điện tử vì sợ ăn cắp bản quyền.
Và như thế thì cái sự phong phú và đa dạng về nội dung của sách điện tử so với sách giấy là kém.
Còn cái sách truyền thống, sách giấy nó là hình thành nên hàng nhiều thế kỷ nay.
Và người ta không dễ gì vứt bỏ được một thói quen nhiều thế hệ như vậy.
Cái này sách điện tử chưa có được.
Cho nên là sách truyền thống phải biết được cái thế mạnh của mình, tận dụng được cái thế mạnh của mình.
Để mà tìm cái điểm yếu của sách điện tử, ta bù đắp vào cái đó, ta vẫn có phát triển được.
Thứ nhất là nội dung nó phong phú, tìm những tác giả lớn để tiếp tục mà giữ được cái thị trường ổn định này.
Và đáp ứng những nhu cầu rất là đa dạng của người đọc thì sách điện tử khó chạy theo.
Chúng ta đều biết trước khi có các phương tiện nghe nhìn.
Sách là con đường lớn nhất để con người tiếp nhận thông tin, văn hóa và tri thức.
vậy nên với sự giải quyết của sách điện tử
Đời của sách điện tử hiện nay, xu hướng đọc đã có không ít sự thay đổi.
Đồng thời, nó cũng hình thành nên một cuộc chiến thị phần giữa sách giấy và sách điện tử.
Mà câu hỏi lớn nhất vẫn là loại hình nào đã và đang thu hút, chiếm được ưu thế trong lòng bạn đọc.
Sách mang lại cho mình những cái giá trị tinh thần nhiều hơn là so với cả những cái thiết bị công nghệ hiện đại như hiện nay.
Cô thấy là cái sách theo truyền thống nó vẫn có tác dụng tốt đối với những người tiêu dùng.
Nhất là những người lớn.
Tuổi. Cái xu hướng điện tử là tất yếu và bên cạnh cái niềm yêu thích sách giấy, sách truyền thống.
Và xuất bản thế giới cũng đang khẳng định cái sự trở lại đối với sách giấy.
Thì các nhà xuất bản, quan điểm của tôi là vẫn làm tốt cái mảng sách truyền thống và sách giấy.
Nhưng đồng thời với đó thì chúng ta cũng phải hiện đại hóa để chúng ta bắt kịp cái nhu cầu của thời đại.
Và nếu mà bạn đọc mà cũng có thể chúng ta phân ra các cái xu hướng.
Bạn thì thích sách giấy, bạn thì sách điện tử, và chúng tôi cũng sẽ hướng tới là hài hòa tất cả các nhu cầu của bạn đọc, kể cả sách giấy và sách điện tử. Thưa các vị khách mời, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là nhà xuất bản truyền thống với những tác phẩm sách giấy.
kể cả sách giấy và sách điện tử
Cho một nhà xuất bản truyền thống trong bối cảnh hiện nay? Tôi nghĩ rằng là khôn ngoan nhất là phải biết kết hợp cả hai loại hình thức. Đối với cái xuất bản truyền thống là chúng ta cũng thể áp dụng thương mại điện tử được.
Người ta cũng có thể truy cập vào được. Và chúng ta hiện nay cái vận vận chuyển qua đường bưu điện.
Nó cũng rất là tiện lợi, người ta cũng mang đến tận nhà.
Và tôi nghĩ rằng phải các nhà xuất bản của ta phải tận dụng cái này.
Tức là cái đang thua kém so với sách điện tử đấy là phương thức phát hành.
Thì bây giờ chúng ta phải đẩy mạnh cái phương thức phát hành điện tử, thương mại điện tử.
Để mang sách đến tận nhà.
Cho độc giả.
Thậm chí có những người mà tôi đã chứng kiến cái việc này ở Thụy Sĩ.
Đến sinh nhật của một cái ông mà khách hàng quen thuộc của nhà xuất bản ấy.
Người ta còn dùng kỹ thuật in phun để người ta in một lời chúc mừng cái ngày sinh nhật của ông này.
Lên trên cái bia để nó mang tính cá biệt rất là cao.
Gần như cuốn sách này làm ra để tặng cho ông ấy.
Thế thì chúng ta cũng phải dần dần đi theo kinh tế thị trường.
Tức là phải cá biệt hóa các cái sản phẩm.
Và như vậy thì cái sách giấy cũng theo kịp được sách điện tử.
Và hai nữa là chúng ta phải chăm sóc cái đội ngũ cộng tác viên, tức là tác giả.
Để họ cung cấp cho ta những cái bản thảo mà đầu tiên phải đến với sách giấy.
Rồi từ sách giấy mới chuyển thành cái xuất bản phẩm điện tử.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta có rất nhiều cái địa chỉ hiện nay.
Mà đang chưa có thể là phổ cập cái chuyện đọc sách điện tử.
Thì tôi nói là nói riêng ở thị trường Việt Nam thôi.
Chúng ta phải tận dụng vào số đông là những bà con nông dân ở vùng sâu vùng xa.
Hoặc là các trường phổ thông đối với các cháu.
Và nên tận dụng các kênh của các hội đoàn để phát hành những loại sách truyền thống.
Cho nên chúng ta phải phân tích kỹ thị trường, đánh giá lại các cái đối tượng sử dụng.
Thì chúng ta vẫn phát huy được thế mạnh của mình.
Vâng, và thưa ông Nguyễn Hòa, theo quan điểm của ông thì chúng ta cần có những cơ chế.
Hay có những cái giải pháp gì để cho xuất bản truyền thống có thể phát triển hơn ạ?
Tôi rất tán thành.
Cái việc là các cái đơn vị xuất bản truyền thống cũng nên hiện đại hóa mình.
Tức là phải theo kịp với lại cái xu hướng của thời đại.
Tức là cũng phải tham gia vào thương mại điện tử.
Thì tôi thấy là ở Việt Nam có nhà xuất bản làm cái việc này.
Nhà xuất bản Trẻ là nhà xuất bản đã đưa ra nhiều sách điện tử.
Vậy phải biết tinh lọc nó, phải biết chọn lọc nó.
Tìm cái món ăn ngon, tôi để chữ trong nháy nháy, món tinh thần ngon đến cho độc giả.
Và đặc biệt nữa là đừng vì cái lợi nhuận của các nhà sách.
Mà đội giá sách lên quá cao.
Đấy là một vấn nạn.
Nên anh phải nhìn cuốn sách nó như lại một hàng hóa đặc biệt.
Thì anh mới có thể là mang sách có thái độ gọi là đặc biệt đối với độc giả của anh.
Vâng, và cuối cùng thì thưa ông Nguyễn Kiểm.
Ông có tin là cho dù thế nào đi chăng nữa, cho dù sự phát triển của internet.
Của sách điện tử có lớn đến như thế nào đi chăng nữa, tiện dụng đến đâu đi chăng nữa.
Thì sách giấy vẫn có một vị trí riêng và không bị biến mất chứ ạ?
Vâng, tôi có một lòng tin rất là vững chắc rằng là sách giấy sẽ tồn tại cùng với nhân loại.
Mà nó không phải chỉ tồn tại một cách gọi là có hình bóng đâu.
Mà nó tồn tại thực sự với một sự đam mê, sự đón nhận.
Mà có thể nói đối với lớp trẻ thì cái biểu hiện này nó rất là rõ qua một loạt các cái hội chợ sách.
Thực tế nó sẽ chứng minh rất là hùng hồn là đời sống nó sẽ khẳng định.
Đó là sách.
Truyền thống, sách trên giấy nó vẫn có chỗ đứng trong lòng người đọc.
Bởi vì như khi nãy chúng ta phân tích những cái tiện ích của nó.
Mà đặc biệt quan trọng nhất là cái thói quen đọc sách truyền thống nó là ăn sâu vào nhiều thế hệ người chúng ta.
Cho nên không dễ gì mà chúng ta bỏ một cái thói quen như thế.
Nó như là cơm ăn nước uống vậy.
Và sách giấy còn mang một giá trị tinh thần mà sách điện tử là nhiều khi không truyền tải được hết những cái giá trị đó.
và chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình hôm nay
Cùng với những bàn luận hết sức là thực tế.
Xin cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Nếu sách điện tử được đánh giá cao về sự tiện dụng và kinh tế.
Thì sách giấy lại có giá trị riêng về mặt lưu trữ và vị thế không dễ đánh gục trong lòng người đọc.
Hầu hết các ý kiến ủng hộ sách giấy đều chỉ đưa ra một lý do duy nhất.
Đó là thói quen và sở thích sở hữu những cuốn sách.
Vậy nên, dù gặp nhiều khó khăn trong cuộc chiến giành thị phần với sách điện tử.
Thì những cuốn sách giấy hay, có chất lượng và nội dung tốt.
Vẫn sẽ tìm được vị thế xứng đáng cho mình trong lòng người yêu sách.
Và xuất bản truyền thống vẫn mãi mãi là một hình thức xuất bản không dễ thay thế.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.